Thưa quý vị, thời gian gần đây, một trong những cây bẫy lừa đảo được các đối tượng sử dụng đó là dùng phần mềm Photoshop.
Để ghép ảnh của các đối tượng với các lãnh đạo cấp cao từ trung ương cho đến địa phương hoặc là người nổi tiếng.
Để treo ở công ty hoặc là tự đặt lãng hoa mạo danh lãnh đạo cấp cao gửi tặng.
Nhằm lấy lòng tin của người dân, nâng cao uy tín cho bản thân và công ty.
Một vài vụ việc chúng tôi phản ánh ngay sau đây sẽ cho quý vị thấy rõ thủ đoạn của các đối tượng.
Ghép ảnh với lãnh đạo người nổi tiếng nhằm mục đích quảng bá thương hiệu, nâng cao vị thế cá nhân.
Khó phân biệt, đòi hỏi người dân cần hết sức tỉnh táo, cảnh giác.
Nguyễn Văn Hưng, nghi phạm gây ra vụ án mạng tại phường Tiên Phong, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vào đêm 15 tháng 9 đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, đêm muộn ngày 15 tháng 9, trên địa bàn phường Tiên Phong, thành phố Phổ Yên xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai người trong một gia đình tử vong và một người bị thương.
Nghi phạm được xác định là Nguyễn Văn Hưng. Hưng khai nhận do có mâu thuẫn với bố mẹ của bạn gái nên sau khi uống rượu đã đến nhà dùng dao chém chị này và bố mẹ. Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Còn tại Đắk Lắk, đâm mạn nhậu hơn 10 nhát dẫn đến tử vong, Hoàng Nho Thanh trú tại huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, năm nay đã 75 tuổi, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử về tội giết người.
Nạn nhân là ông Nguyễn Trung Tá, chú cùng thị trấn. Theo cáo trạng, vào chiều ngày.
4 tháng 5 năm 2023, Thanh tổ chức ăn nhậu tại nhà. Sau khi mọi người ra về, Thanh tìm không thấy điện thoại nên nghi ngờ ông ta lấy trộm.
Đến 20 giờ cùng ngày, Thanh mang theo hung khí đến nhà ông Tá tra hỏi. Dù ông Tá trả lời không lấy nhưng đối tượng đã lao vào đâm liên tiếp. Nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Sau khi biết tin ông Tá tử vong, Thanh đến công an huyện Chư Mờ Ga đầu thú, giao nộp hung khí và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Căn cứ vào các tình tiết diễn biến của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Nho Thanh 20 năm tù giam về tội giết người.
Lại cháy chung cư ở Hà Nội, vụ việc xảy ra vào rạng sáng nay tại tầng 3 của tòa chung cư D17 cao 6 tầng trong khu đô thị Đặng Xá, Gia Lâm.
Vào sáng nay, Ủy ban nhân dân xã Đặng Xá, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội cho biết vụ cháy xảy ra tại tầng 3 của căn nhà.
Thời điểm xảy ra cháy vào lúc nửa đêm dạng sáng nên đã có rất nhiều người dân lo lắng chạy ra khỏi tòa nhà và gọi cứu hỏa.
Nhận tin báo, công an huyện Gia Lâm đã điều nhiều xe chữa cháy cùng cán bộ chiến sĩ tới hiện trường dập lửa.
Sau khoảng 20 phút, đám cháy được khống chế. Vụ việc không gây thiệt hại về người và nguyên nhân đang được tiếp tục làm rõ.
10 thanh thiếu niên cùng trú tại tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an phường 1 thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp triệu tập để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Tối ngày 14 tháng 9 vừa qua, do có mâu thuẫn với một nhóm thanh thiếu niên khác, 10 thanh thiếu niên trên đã đem dao tự chế đến một quán nhậu trên địa bàn phường 1 thành phố Cao Lãnh để chém và gây thương tích cho một người đang nhậu tại quán.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Hứa Luật Phong, trú tại tỉnh Cao Bằng, đối tượng đã có một tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vừa mãn hạn tù đầu năm nay đã tiếp tục bị công an tỉnh Điện Biên bắt giữ.
Về hành vi sử dụng mạng Internet lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Hứa Luật Phong đã lập và sử dụng nick Facebook cá nhân, sau đó kết nối với một trang fanpage nhà xe Song Châu chạy tuyến Điện Biên Hà Nội.
Mỗi khi có khách gọi đến số điện thoại trong phần giới thiệu của nhà xe trên page, thực chất là số điện thoại của Phong, Phong sẽ yêu cầu khách chuyển trước một phần hoặc toàn bộ tiền vé thì mới xác nhận đặt chỗ thành công.
Số tiền khách chuyển đến, Phong chiếm đoạt dùng để tiêu xài cá nhân.
Với thủ đoạn này, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 6 năm nay.
Phong đã lừa đảo chiếm đoạt của trên 100 nạn nhân với tổng số tiền khoảng 170 triệu đồng.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, ba bị cáo gồm Nguyễn Thị Uyên, Lê Thị Thảo cùng trú tại thị trấn Bằng Lũng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn và Nguyễn Toàn Trung trú tại phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn xử phạt 210 triệu đồng.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2019 đến tháng 1 năm 2023, ba bị cáo đã nhiều lần cho nhiều người vay số tiền từ 20 triệu đồng đến 200 triệu đồng, lãi suất từ 3.000 đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Tương đương với mức lãi suất từ 108% một năm đến 180% một năm, cao gấp từ 5,4 đến 9 lần mức lãi suất cao nhất được quy định để thu lợi bất chính số tiền hơn 26 triệu đến 80 triệu.
Sau khi đã trừ đi 20% mức lãi suất cao nhất theo quy định của Bộ luật dân sự.
Hành vi của các bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, xâm phạm đến trật tự quản lý kinh tế trong lĩnh vực tài chính tín dụng, gây dư luận xấu trong nhân dân và ảnh hưởng tới an ninh trật tự tại địa phương.
Trên cơ sở kết quả thẩm vấn công khai tại phiên tòa, căn cứ các tình tiết tăng nặng giảm nhẹ trách nhiệm hình sự, hội đồng xét xử xử phạt các bị cáo Nguyễn Thị Uyên 80 triệu đồng.
Lê Thị Thảo 70 triệu đồng, Nguyễn Toàn Trung 60 triệu đồng. Ngoài ra cấm các bị cáo hành nghề cho vay, cầm đồ trong thời gian 3 năm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thanh Nghiệt.
Trú tại xã Xuân Lộc về hành vi tổ chức sử dụng và tàng trữ trái phép chân ma túy.
Trước đó, Công an thị xã Sông Cầu phối hợp với Công an xã Xuân Lộc kiểm tra phát hiện Nguyễn Thanh Nhiệt, Nguyễn Hữu Minh, Nguyễn Văn Linh.
Võ Ngọc Bảo Toàn cùng chú tại thị xã Sông Cầu đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Nghiệt.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản phạm tội quả tang đối với Toàn và Minh.
Riêng hai đối tượng Nguyễn Thanh Nhiệt và Nguyễn Văn Linh đã bỏ trốn.
Lực lượng công an thu giữ tại hiện trường hơn 4 gam ma túy methamphetamine.
Sau 3 ngày lẩn trốn, Nhiệt và Linh đã tới cơ quan công an đầu thú.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử Phạm Văn Tâm.
Trú tại thôn Miêu Nha, xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội mua bán trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng vào 22 h ngày 8 tháng 3 năm 2023, tại nơi ở của mình.
Phạm Văn Tâm đã bán ma túy methamphetamine cho Lê Văn Thượng ở khu Vũ La, phường Nam Đồng, thành phố Hải Dương.
Đến 10 giờ ngày 9 tháng 3, Thượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương bắt quả tang khi đang cất giấu số ma túy trên.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Tâm, lực lượng công an thu giữ 98 viên nén là các loại ma túy MDMA, methamphetamine và ketamin có tổng khối lượng là hơn 46 gram.
Tâm khai nhận toàn bộ số ma túy trên để sử dụng và bán kiếm lời.
Ngoài ra, cơ quan công an thu giữ của Tâm một khẩu súng thuộc loại vũ khí quân dụng.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên phạt Phạm Văn Tâm 15 năm 6 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Một năm tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, tổng hợp hình phạt là 16 năm 6 tháng tù.